Kính chào quý vị và các bạn. Ngay sau đây.
đối tượng nguyễn xuân tùng cầm đầu hoạt động mua bán cháy phép chất ma túy trên địa bàn quận ba đình
Và các bạn, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Mến, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Từ Hồ, xã Yên Phú, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên về tội mua bán phụ nữ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng này cao 1m55, sống mũi lõm, dái tai trúc và có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới trước mép phải.
Còn về tội chứa mại dâm, Công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Thị Huyên, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Yên Lịch, xã Dân Tiến, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Và đối tượng Ngô Văn Kiên, sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại thôn Kim Phương, xã Minh Tiến, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên về tội đánh bạc.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng này cao 1m65, sống mũi thẳng, dái tai trúc và có sẹo chấm cách 3 cm dưới sau đầu mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.